Thưa quý vị, hổ vốn là biểu tượng của sự quyền uy dũng mãnh. Để giúp những chú hổ trở nên gần gũi hơn.
Chương trình hôm nay mời quý vị cùng đến với hình ảnh sinh hoạt thường nhật của những chú hổ.
Và cũng để hiểu hơn về sự cần mẫn của những nhân viên chăm sóc thú tại công viên Thủ Lệ, Hà Nội.
Đây là Bống và Bi. Bống và Bi hiện nay đã hơn 150 kg.
Hai bạn hổ được đưa về từ vườn quốc gia Cúc Phương khi mới 2 tháng tuổi.
Với cân nặng 8 kg.
Cũng từ ngày đó, các nhân viên chăm sóc thú dữ tại công viên Thủ Lệ đã trở thành người cha, người mẹ thứ hai.
Đều đặn mỗi ngày từ 7 giờ sáng, họ luôn tất bật với công việc dọn dẹp, chăm sóc cho chúng ăn.
Những người mà chăm sóc một đàn thú dữ như thế này vừa to này vừa nguy hiểm này.
Thú dữ thì ai cũng sợ rồi.
Nhưng mà khi mà đã xác định mình đã coi nó như cái bản thân mình.
Yêu những con thú để chăm sóc một đàn thú cho chúng khỏe mạnh này, béo tốt này.
Và để trưng bày khi mà những khách tham quan đến nhìn những con thú mà chơi đùa mạnh khỏe này, khách vui mừng vỗ tay.
Thì cái đấy là niềm hạnh phúc nhất của anh em, những người anh em công nhân chăm sóc thú dữ như chúng tôi đây.
Anh Phúc ví nghề chăm sóc thú như nuôi con nhỏ, họ nhớ từng con hổ thích ăn gì như thịt gà, thịt bò.
Trước khi ăn phải rửa qua nước muối.
Để không ảnh hưởng đến tiêu hóa của chúng.
Có những ngày hổ ốm, ăn kém thì những nhân viên ở đây cũng buồn bã như chính con họ ốm.
Phải mắc màn bên cạnh để ngủ cùng hổ.
Khi có những con mà nó phải điều trị, nó nằm trong cũi.
Anh em chúng tôi đúng là kê giường nằm cạnh nó thật.
Bữa ăn cũng bê bát cơm xuống ăn cạnh nó.
Đêm ngủ là hai ba anh em cứ thay nhau ngồi trông.
Phải để theo dõi từng ly từng tí một, mình ốm một tí thì không sao mà con.
Ốm là anh em rất là lo.
Không chỉ chăm sóc về ăn uống mà sức khỏe của những con hổ cũng như thú dữ ở đây luôn được đảm bảo.
Tủ thuốc được trang bị đầy đủ các loại thuốc cơ bản.
Để khi cần trong những dịp lễ Tết, các bác sĩ thú y có thể sử dụng ngay.
Tránh làm ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng.
Những người chăm sóc nuôi dưỡng động vật nói chung.
Và những người chăm sóc các loài thú dữ nói riêng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Vườn Thú Hà Nội này.
Nó cũng đòi hỏi là anh em phải có lòng yêu nghề và sẵn sàng hy sinh vì nghề.
Coi cái công việc của mình là cái niềm vui, là cái đam mê.
Và thực sự như các bạn đã thấy, những cái cá thể thú dữ này có vẻ bề ngoài rất là hung dữ.
Nhưng thực ra chúng cũng rất tình cảm.
Nếu chúng ta đối xử, chúng ta quan tâm, chúng ta chăm sóc bằng cái tình yêu thương.
Thì chúng ta sẽ nhận lại được tình yêu thương từ chúng.
Làm nghề chăm sóc hổ luôn phải cảnh giác và tuân thủ quy tắc nghề nghiệp.
Chỉ cần bất cẩn một giây là tai họa có thể ập đến.
Thế nhưng thú dữ dường như cũng có tình cảm gắn bó.
Nên chỉ cần nghe tiếng gọi hoặc thấy người chăm sóc từ xa.
Chúng sẽ chạy lại gần trốn bên cửa.
Đó cũng là niềm vui nhỏ bé khiến các nhân viên luôn coi chúng như những đứa con thân.